Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 9 khai mạc kỳ họp thứ tư, kỳ họp bất thường để bàn về chuyên đề.
Công tác bảo vệ môi trường đô thị, khu dân cư và quản lý chất thải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự kỳ họp có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh thành phố đang đối mặt với nhiều vấn đề môi trường đáng lo ngại.
Ô nhiễm môi trường đã ảnh hưởng đến kinh tế và chất lượng sống của người dân.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố, mỗi ngày thành phố thải ra môi trường khoảng 8.300 tấn rác thải.
Và được thu gom bởi công ty môi trường đô thị, các công ty dịch vụ công ích quận huyện chiếm 40% và hệ thống thu gom dân lập chiếm 60%.
Mức độ ô nhiễm đáng lo ngại trên tất cả các lĩnh vực, trong đó nhiều nhất là nước mặt, nước ngầm, nước thải, không khí, tiếng ồn, đặc biệt là bùn thải chưa được xử lý.
Tất cả đều vượt chuẩn cho phép, gây bức xúc trong nhân dân.
Môi trường đô thị, khu dân cư và quản lý chất thải đang còn là vấn đề tồn tại nhiều hạn chế, bất cập trong công tác quản lý nhà nước.
Ý thức bảo vệ môi trường của một bộ phận tổ chức cá nhân sinh sống, lao động, sản xuất, kinh doanh chưa thực sự tốt.
Để giảm thiểu ô nhiễm môi trường giai đoạn 2016-2020, các đại biểu đã tập trung bàn bạc, thảo luận và đổi mới nội dung công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, hướng dẫn tổ chức hành động thiết thực.
Nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của cá nhân tổ chức nhằm thay đổi hành vi tham gia tích cực, hiệu quả trong việc thực hiện, thực thi pháp luật về bảo vệ môi trường, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, đáp ứng yêu cầu cấp bách trong ngắn hạn và tầm nhìn chiến lược hài hòa trong phát triển kinh tế xã hội bền vững của thành phố.
Cần tập trung quản lý, đánh giá tình hình, phân tích nguyên nhân, xác định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp đồng bộ để giải quyết có hiệu quả các vấn đề chất thải rắn sinh hoạt.
Để từ nay đến năm 2025, tỷ lệ rác thải trôn lấp chỉ còn 20%.